Những ngày này, người dân ở Hải Dương, Hưng Yên và Bắc Giang đang bước vào thu hoạch vụ vải sớm.
Dự kiến năm nay sẽ là năm được mùa vải với sản lượng thu hoạch lên tới mức kỷ lục trong hàng chục năm trở lại đây.
Theo nhận định của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, sản lượng vải thiều năm nay tăng mạnh tại các tỉnh thuộc vùng trồng vải phía Bắc.
Cụ thể, sản lượng vải tại Bắc Giang là 150 tấn, tại Hải Dương là 55 tấn và tại Hưng Yên là 12 tấn.
Con số này gấp tới hai lần so với vụ vải năm ngoái.
Sản lượng vải tăng vọt đặt ra yêu cầu ngành nông nghiệp các tỉnh nói trên phải tổ chức tốt khâu tiêu thụ, hỗ trợ mở rộng thị trường nhằm tránh cho người trồng vải rơi vào cảnh được mùa mất giá.

Cục Trồng trọt khuyến cáo người trồng vải đề cao vai trò sản xuất an toàn, đặc biệt là hạn chế sử dụng các loại thuốc bảo vệ thực vật nhằm bảo đảm chất lượng quả vải.